Với hai tội danh giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Lương Văn Hiếu trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa phải nhận bản án 9 năm 6 tháng tù.
Mâu thuẫn với vợ cũ của mình, Hiếu mang theo cuốc sang nhà chị Nguyễn Thị Hoa để giải quyết.
Không chỉ dùng cuốc đập phá xe ô tô của chị Hoa, đối tượng còn đánh liên tiếp ba nhát vào đầu và vai của vợ cũ.
Chưa dừng lại, khi nhìn thấy chị Hoa được đưa đi cấp cứu, đối tượng còn dùng đá ném vỡ kính xe ô tô.
Hiếu đã phải nhận tổng hình phạt là 9 năm 6 tháng tù giam cho tội giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.